Như vậy là sau hơn 4 năm chờ đợi thì người hâm mộ bóng đá trên thế giới lại bắt đầu những ngày ăn bóng đá, ngủ bóng đá.
Khi mà trái bóng World Cup bắt đầu lăn trên các sân cỏ của Qatar.
Tại Argentina, nơi bóng đá vốn được coi là một thứ tôn giáo cũng không phải ngoại lệ.
Không khí bóng đá đã bắt đầu sụp sôi tại khắp mọi nẻo đường ở quốc gia Nam Mỹ này.
Trong một khu công viên rộng lớn ở thủ đô Buenos Aires, chính quyền thành phố và Liên đoàn bóng đá Argentina.
Đã dựng lên một khu vực riêng dành cho các cổ động viên bóng đá.
Với quy mô hoành tráng để những người hâm mộ có cơ hội tập trung cổ vũ cho đoàn quân nước nhà.
Cũng như tham gia các hoạt động giải trí xung quanh trái bóng tròn trong suốt thời gian diễn ra World Cup.
Mỗi khi vòng chung kết World Cup khởi tranh, Liên đoàn bóng đá Argentina lại dựng lên những khu vui chơi công cộng như thế này.
Để tạo không khí hứng khởi cho người hâm mộ trong những ngày tới.
Chắc chắn không khí lễ hội sẽ lan tỏa mạnh mẽ hơn.
Và đây cũng là nơi các cổ động viên Argentina muốn gửi tới Messi.
Và các đồng đội niềm tin chiến thắng.
Mở cửa từ 9 giờ sáng cho tới khi các trận đấu trong ngày kết thúc vào tối muộn.
Ngay giữa khu công viên này là một màn hình lớn được dựng lên.
Để người hâm mộ có thể theo dõi toàn bộ 64 trận đấu World Cup 2022.
Trong thời gian trước thềm giải đấu, hàng loạt các trận đấu của đội tuyển Argentina.
Những pha bóng và ghi bàn đẳng cấp của các ngôi sao như Maradona, Mario Kempes.
Batistuta, Messi đang được chiếu đi chiếu lại nhiều lần cho mọi người chiêm ngưỡng.
Người hâm mộ Argentina đang chờ đợi màn ra mắt của đội nhà.
Và hy vọng họ sẽ làm nên lịch sử, bởi vì Messi xứng đáng được tận hưởng niềm vui.
Dâng cao cúp vàng World Cup trong sự nghiệp lẫy lừng của mình trước khi treo giày.
Trong thời gian World Cup diễn ra, ban tổ chức cũng sẽ tổ chức nhiều show diễn.
Với sự tham gia của các nghệ sĩ trong nước tại khu vực này.
Ngoài ra, nhiều cựu cầu thủ nổi tiếng của Argentina qua các thời kỳ.
Cũng sẽ được mời tới đây để giao lưu với người hâm mộ.